Alo 389 tuần trước, chúng tôi đã chuyển tới quý vị những thông tin về bước chuẩn bị cho cao điểm xuất khẩu nông sản sang thị trường Trung Quốc những tháng tới.
Qua ghi nhận của phóng viên Alo 389 thì hiện các cửa khẩu chuyên xuất khẩu nông sản sang Trung Quốc đã chuẩn bị xong các kịch bản.
Nhằm khơi thông luồng hàng nông sản, hạn chế ách tắc xe hàng tại biên giới, đồng thời đẩy mạnh công tác đàm phán với phía bạn để tạo thuận lợi nhất cho xe nông sản của ta xuất qua.
Còn về phía nội địa, năm nay, cơ bản thời tiết thuận lợi, dịch bệnh COVID-19 được kiểm soát nên người nông dân tại nhiều địa phương có điều kiện chăm bón cây quả.
Hướng tới một vụ mùa nông sản bội thu và giao thương hàng hóa thông suốt từ vườn đến cửa khẩu.
Huyện Thanh Hà, vùng trồng vải thiều lớn nhất của tỉnh Hải Dương. Cùng với vải chính vụ dự kiến được thu hoạch vào tháng 6.
Thì hiện nay các loại vải chín sớm đang bắt đầu được thu hoạch với giá bán tại vườn cao hơn so với mọi năm.
Xã Vĩnh Lập, huyện Thanh Hà có 327 ha vải sớm với nhiều loại giống vải sớm được trồng theo tiêu chuẩn VietGAP.
Nhiều giống vải tại xã có đặc điểm dày cùi, ngọt, thơm và quả to.
Năm nay thì khả năng so với mọi năm thì sản lượng sẽ nhiều hơn, thế còn thì phụ thuộc vào giá cả như thế nào.
Nếu mà giá mà nó như mọi năm thì bà con đây sẽ phấn khởi, sẽ được thu nhập nhiều hơn năm ngoái.
Thông tin từ Hợp tác xã Dịch vụ Nông nghiệp xã Vĩnh Lập, huyện Thanh Hà cho biết.
Mùa vải sớm năm nay, dự kiến năng suất đạt khoảng 2.000 tấn.
Công tác xúc tiến với các hướng tiêu thụ cũng đã được tính toán nhằm bảo đảm nguồn đầu ra ổn định cho bà con.
Trong đó bước đầu, vải của hợp tác xã đã xuất khẩu sang thị trường quốc tế.
Vườn vải thiều của ông Ngô Văn Hùng tại Lục Ngạn, Bắc Giang.
Bắt đầu từ năm 2020, những trái vải thiều từ vườn của ông đã xuất hiện tại một số siêu thị Nhật Bản.
Để chuẩn bị cho vụ xuất khẩu vải năm nay.
Ông Hùng đang tuân thủ những quy trình chăm sóc khắt khe. Người ta hướng dẫn là cái thuốc này trong danh mục thì tôi mới được dùng, còn cái thuốc thì không nên dùng là chúng tôi không dùng. Đấy. Thì là vườn được là phải sạch sẽ, trước hết là sạch sẽ. Đấy. Xong là có những khuyến nông xã người ta thường xuyên người ta vào sát sao là cái chăm sóc, với lại có sổ ghi chép.
Các cái tổ công tác cũng như là các cái chỉ đạo các cái xã để thường xuyên theo dõi rồi kiểm tra và tuyên truyền hướng dẫn cho bà con nhân dân.
Làm sao để chăm sóc được cái quả vải nó đạt được cái tiêu chuẩn tốt nhất cũng như là cái mẫu mã.
Đồng thời là cũng xây dựng nhiều các cái kế hoạch để xúc tiến tiêu thụ vải thiều.
Năm 2022 này. Năm nay, sản lượng vải thiều của Bắc Giang dự kiến đạt khoảng 160.000 tấn.
Trong đó đã có hơn 200 hectare vải thiều được Nhật Bản cấp mã số vùng trồng.
Quả vải thiều xuất sang Nhật Bản có giá cao gấp 10 lần so với thị trường trong nước.
Điểm qua những nhà vườn tại các tỉnh Hải Dương và Bắc Giang cho thấy.
Mùa vụ năm 2022 này, nông dân và chính quyền các địa phương đã có những bước chuẩn bị chú đáo.
Cho việc thu hoạch và đầu.

Là quả vải tươi, một loại quả chủ lực.
Xác định ngoài thị trường có nhu cầu lớn là Trung Quốc.
Thì các thị trường khác cũng đang được các địa phương hướng tới.
Ví dụ thị trường EU, Nhật Bản, Mỹ.
Để đáp ứng các tiêu chuẩn kỹ thuật của các nước này.
Và hướng cho sản phẩm nông nghiệp xuất khẩu theo đường hàng không, đường biển.
Thì những năm qua, từ các bộ ngành, địa phương cho đến người nông dân đã có những bước chuẩn bị phù hợp.
Vải thiều Bắc Giang hiện đã có mặt trên 30 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Và được bảo hộ nhãn hiệu tại 8 quốc gia.
Để trái vải thiều có thể xuất ngoại, trải qua nhiều bước khắt khe.
Để giải quyết bài toán xuất khẩu trái vải thiều trước những biến động không ngừng của thị trường ngoài nước.
Tỉnh Bắc Giang chú trọng đẩy mạnh xúc tiến thương mại.
Bên cạnh đó, bảo đảm an toàn vệ sinh thực phẩm.
Nâng cao chất lượng dịch vụ, xây dựng thương hiệu, phân phối thị trường.
Chúng tôi đã tổ chức các buổi làm việc với các cơ quan thương vụ của Việt Nam.
Ở tại các cái địa bàn, các cái thị trường ấy.
Để sớm kết nối với các doanh nghiệp.
Và cung cấp cho các cơ quan thương vụ, các doanh nghiệp ở các nước.
Những cái thông tin về mùa vụ, thông tin về doanh nghiệp.
Để các doanh nghiệp tại các địa bàn các nước ấy.
Có thể là chủ động tương tác trao đổi với các doanh nghiệp.
Các hợp tác xã nhà vườn của tỉnh Bắc Giang.
Trong cái hoạt động kết nối thu mua tiêu thụ vải thiều.
Với quan điểm coi trọng tất cả các thị trường.
Tập trung khai thông các thị trường tiềm năng có giá trị kinh tế cao.
Đối với thị trường trong nước, tỉnh Bắc Giang đang thúc đẩy liên kết.
Với các nhà phân phối bán lẻ lớn nhằm đưa quả vải đến với mọi miền trên cả nước.
Trung tâm Khuyến công và Xúc tiến Thương mại tỉnh Bắc Giang cho biết.
Năm nay, ngay từ đầu vụ, địa phương đã phối hợp với các cơ quan chuyên môn.
Của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Bộ Công Thương.
Để phát triển các mô hình liên kết sản xuất, tiêu thụ vải thiều.
Đặc biệt chú trọng nâng cao chất lượng, mở rộng diện tích vải thiều trồng theo tiêu chuẩn VietGAP, GlobalGAP.
Trở lại vườn vải tại xã Vĩnh Lập, huyện Thanh Hà, tỉnh Hải Dương.
Mùa vải sớm năm nay được giá, giá bán cao hơn so với năm ngoái.
Giao động từ 40.000 đồng đến 100.000 đồng một kg mua tại vườn.
Vải mà u trứng trắng đấy, như trong đó là cái thị trường rất là thích cái vải này.
Trong thì năm nay là chúng tôi là có 15 hộ liên kết với nhau.
Diện tích của 15 hộ nó khoảng cỡ khoảng xấp xỉ 3 hectare.
Hiện tại là hôm mùng 10 tháng 5 vừa qua là công ty Rồng Đỏ là có về lấy của 15 hộ ông tôi là được 700 kg.
Hiện nay là 700 kg vải là đủ tiêu chuẩn xuất khẩu sang Mỹ.
Theo kế hoạch của huyện Thanh Hà, trong tháng 5 và tháng 6.
Huyện Thanh Hà tổ chức các đoàn tham gia.
Xúc tiến thương mại sản phẩm quả vải thiều tại thành phố Hồ Chí Minh, Lạng Sơn, Hải Phòng.
Tổ chức tuần lễ vải thiều Thanh Hà tại Hà Nội nhằm giới thiệu sản phẩm vải thiều tới người tiêu dùng.
Năm 2021, đối với những người trồng vải ở Bắc Giang, Hải Dương là một năm đầy khó khăn.
Bởi vụ vải chín vào đúng thời điểm dịch bệnh COVID-19 có những diễn biến phức tạp.
Thế nhưng cái khó ló cái khôn, đây là năm đầu tiên những trái vải thiều của chúng ta chính thức được phân phối trên 6 sàn thương mại điện tử.
Tiếp nối thành công đó, năm 2022, những địa phương này đã lên kịch bản chi tiết cho việc tiêu thụ vải thiều trên các sàn thương mại điện tử.
Giải pháp này giúp kích cầu tiêu thụ nội địa trong tình hình mới.
năm hai nghìn hai mươi hai cục thương mại điện tử và kinh tế số của bộ công thương sẽ tiếp tục hỗ trợ và phối hợp

Shopee. Việc Bắc Giang đã chủ động áp dụng phương thức kinh doanh dựa trên nền tảng công nghệ mới trong tiêu thụ vải thiều.
Là hướng đi đúng, cách làm sáng tạo, hiệu quả trong tình hình hiện nay.
Tôi đẩy mạnh cái hoạt động xúc tiến tiêu thụ trên kênh thương mại điện tử.
kết quả cho thấy như năm hai nghìn hai mươi một cũng đã mang lại được rất nhiều giá trị nhất định
Kết quả ban đầu thì là các nông dân đã bắt đầu tiếp xúc và đã live stream bán sản phẩm.
Và chủ động hơn trong cái việc bán hàng của mình, không phụ thuộc vào cái việc là bán hàng cho thương lái.
Người nông dân đã bắt đầu tập trung vào chất lượng sản phẩm.
Và cái mẫu mã cũng như là phát triển cái thương hiệu của hộ gia đình.
Việc kết nối tiêu thụ nông sản trên nền tảng số là một trong những giải pháp hiệu quả.
Bên cạnh kênh phân phối truyền thống.
Đây được coi là cánh tay nối dài giúp người trồng vải mở rộng thị trường tiêu thụ.
Dự kiến năm nay sẽ có khoảng hơn 10.000 tấn vải tiêu thụ qua các sàn thương mại điện tử trong nước.
Chuyển sang những thông tin đáng chú ý khác.
Như Alo 389 đã nhiều lần cảnh báo về việc hình thành các xưởng sản xuất chui tại khu dân cư.
Những xưởng sản xuất không bảo đảm các yêu cầu về an toàn thực phẩm, phòng cháy chữa cháy.
Và đặc biệt là nơi ra lò những mặt hàng giả, hàng kém chất lượng.
Mới đây, khi bất ngờ kiểm tra một cơ sở.
Sản xuất bánh kẹo tại địa bàn xã An Khánh, huyện Hoài Đức.
Đội 4 phòng cảnh sát môi trường công an tp Hà Nội đã bắt quả tang.
Cơ sở đang có hành vi làm giả các loại bánh kẹo.
Bằng thủ đoạn nhập khẩu những loại bánh kẹo có xuất xứ từ Trung Quốc.
Rồi đóng nhãn để thành sản phẩm từ Nhật Bản nhằm trục lợi.
Những sản phẩm bánh kẹo đang được các công nhân đóng gói thủ công.
Nhãn mác, thông tin trên kẹo được ghi là sản xuất tại Nhật Bản.
Thực tế, khi cơ quan chức năng.
Kiểm tra đã phát hiện kẹo được ra lò tại một cơ sở sản xuất.
Thuộc địa bàn xã An Khánh, huyện Hoài Đức, Hà Nội.
Cơ sở này do ông Tạ Tương Quân làm chủ. Cái nguồn gốc của những cái kẹo khi mình nhập về thì là xuất xứ ở đâu? Trung Quốc ạ.
Tại sao mình lại đóng mác là sản xuất tại Nhật Bản? Thấy người ta bán thì em đóng như thế. Theo cơ quan công an, những loại bánh kẹo này.
Phần lớn có nguồn gốc từ Trung Quốc.
Chủ hàng đã nhập nhiều loại máy móc.
Thuê nhà xưởng để thực hiện sản xuất.
Và bán hàng.
Để che mắt lực lượng chức năng, hai nhà xưởng này luôn trong tình trạng đóng cửa.
Công nhân của xưởng thì hầu hết là người thân của chủ cơ sở.
Đây là khu vực làng nghề.
Đối tượng đã có kinh nghiệm trong hoạt động buôn bán và sản xuất.
Đối tượng thì thường hoạt động nhập hàng và về buổi tối.
Ban ngày thì thuê một số nhân viên, công nhân trong địa bàn khu dân cư.
Buổi sáng này đến sớm là khi vào trong kho để đóng gói hàng hóa thì đóng cửa lại. Theo.
buổi sáng đến sớm khi vào trong kho để đóng cửa sản xuất và bán hàng và bán hàng thì thuê một số nhân viên công nhân trong địa bàn khu dân cư

khi lực lượng chức năng kiểm tra chủ cơ sở sẽ đưa hàng vào khu dân cư

Khi lực lượng chức năng kiểm tra, chủ cơ sở không xuất trình được bất cứ giấy tờ nào liên quan để chứng minh đủ điều kiện bảo đảm về vệ sinh an toàn thực phẩm.
Toàn bộ số hàng hóa được lực lượng chức năng thu giữ để phục vụ công tác điều tra mở rộng.
Những thông tin về vụ việc xử lý cơ sở sản xuất bánh kẹo giả vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Alo 389 tuần này.